Liên đoàn Lao động Tp Hcm vừa triển khai kế hoạch tổ chức các hoạt động chăm lo Tết Canh Tý năm 2020.
Cho công nhân viên chức người lao động trên địa bàn thành phố.
Trong đó tập trung cho công nhân xa quê có hoàn cảnh khó khăn.
Dịp Tết Nguyên đán 2020, chương trình Tấm vé nghĩa tình sẽ trao tặng 35.000 vé tàu xe.
Cho các công nhân có hoàn cảnh khó khăn, 3 năm liền chưa có điều kiện về quê đón Tết cùng gia đình.
Lao động có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, 5 năm chưa về quê đón Tết.
Sẽ được ưu tiên xét tặng vé máy bay.
Các hoạt động chăm lo Tết, tặng quà Tết cũng sẽ được thành phố Hồ Chí Minh triển khai tập trung cho các công nhân viên chức.
Người lao động bị tai nạn lao động, gia đình có thu nhập thấp, công nhân có quê ở vùng bị ảnh hưởng nặng nề thiên tai.
Bão lụt hoặc có vợ chồng hay con bị bệnh nan y, bệnh hiểm nghèo, công nhân bị mất việc làm cho doanh nghiệp.
Phải thu hẹp sản xuất, ngừng hoạt động, phá sản, đoàn viên các nghiệp đoàn xe ôm, xích lô, thu gom rác.